Thức sản xuất tối ưu hơn, phù hợp với đặc điểm vận hành của nhà máy hơn. Góp phần ý kiến cùng đóng góp cùng tất cả anh em trong bộ.
Để xây dựng lên là ở nhà máy của tôi là đã xây dựng lên là như năm.

nên đấy cũng là sự thúc đẩy cho tôi để gắn bó với công ty

Mặc dù là bản thân là phụ nữ, có gia đình, có hai con nhưng mà chị Trung cũng rất là gắn bó với công ty.
Ngày giờ luôn đảm bảo, năng suất lao động của chị rất tốt.
Chị làm việc với tính chất là.
Chuyên môn rất là cao.
Cái lỗi sản phẩm qua tay chị Trung thì thường được là phân loại rất là chính xác.
Từ cái phân loại chính xác của chị thì cái sản phẩm lỗi, sản phẩm biến động và sản phẩm không đạt chất lượng không lọt ra ngoài thị trường.
Với quy trình sản xuất hiện đại, với những người công nhân kỹ thuật cao như anh Biển và giàu nhiệt huyết như chị Trung.
Từ nguyên liệu ban đầu chỉ là đất sét.
Những người công nhân lành nghề đã cho ra đời sản phẩm là những viên gạch lát sàn và ốp tường tinh tế, bền đẹp, đáp ứng tối đa nhu cầu của thị trường khắt khe ngày nay.
Người công nhân ở khâu đầu tiên có nhiệm vụ hết sức quan trọng là thao tác máy móc để nghiền nguyên liệu thô và sàng lọc tạp chất để có được hỗn hợp hồ, chính là thành phần cốt của những viên gạch tương lai.

Hỗn hợp hồ cần đạt độ ẩm khoảng 36%, là độ ẩm tiêu chuẩn để có được viên gạch bền.
Vì vậy, ngay tại xưởng nguyên liệu, người công nhân phải luôn tiến hành lấy mẫu, kiểm tra độ ẩm.
Hỗn hợp hồ.
Muốn kiểm tra được các cái thông số hồ liệu có đạt hay không thì phải làm các cái lấy mẫu hồ liệu, rồi kiểm tra tỷ trọng, kiểm tra độ nhớt và kiểm tra sắt sàng của hồ liệu xem có đạt các cái thông số kỹ thuật.
Tiêu chuẩn phòng công nghệ đưa xuống bảng TF019 là sổ giao nhận xương gạch. Nó đạt các cái chỉ tiêu về các cái thông số kỹ thuật thì mới được đưa lên sấy phun để sấy.

Khi sấy phun sẽ đạt được dạng bột, người công nhân sẽ phải thao tác máy ép cho phù hợp với lượng bột nguyên liệu.
Máy ép với lực ép tối đa 2.500 tấn, hoạt động tự động theo chương trình đã được cài đặt sẵn để tạo ra những viên gạch mộc. Gạch sau khi ép được thổi sạch bụi và chuyển vào lò sấy đứng.
Ở khâu này, số lượng gạch ra lớn, liên tục đến hàng nghìn viên nên công nhân phải làm việc với độ tập trung cao và kịp thời xử lý những tình huống ra gạch không đều, mắc kẹt gạch trên dây chuyền.
Nếu không có mặt xử lý ngay sẽ gây ứ cả dây chuyền sản xuất.
Sau khi rời khỏi phòng sấy, gạch sẽ được để lên những băng chuyền chạy dọc để đến máy tráng men.
Sau đó in mẫu trang trí.
Đây là khâu đặc biệt quan trọng quyết định tính thẩm mỹ của sản phẩm.
Người công nhân làm việc ở đây phải rất lành nghề và có kinh nghiệm trong việc pha chế màu theo tỷ lệ thích hợp.
Họ phải kiểm tra độ sắc nét của màu trên những lứa gạch đầu tiên.
Bằng cảm quan và con mắt thẩm mỹ, người công nhân sẽ đánh giá và quyết định điều chỉnh màu hay không cho sản phẩm.
Đồng thời, mỗi viên gạch sau khi được in họa tiết đều phải do chính mỗi người công nhân kiểm tra lỗi in.
Nếu không có lỗi, dù nhỏ mới được xuất sang lò nung.
Cảm quan gạch mình phải nhìn vào xem viên gạch nó có thể nó có lệch màu hay không.
Vì in hoa nó liên quan đến cái màu mè rất là quan trọng.
Ngoài việc mình kiểm soát cái tỷ trọng màu nó đạt trong cái ngưỡng của tổ công nghệ nó đưa ra.
Thì là mình còn phải nhìn được là viên gạch có thể nhìn như thế này có thể là phát hiện được ra là gạch nó có lệch màu hay không.
Sau khi gạch được nung ở nhiệt độ từ 1050 đến 1200 độ.
Gạch được vận chuyển đến nơi phân loại. Sau đó, chúng sẽ được công nhân kiểm tra lần cuối.
Người công nhân phải quan sát kỹ, nếu viên gạch sứt mẻ, có dấu tích hay bất kỳ điều gì bất thường, dù nhỏ, đều phải loại bỏ trước khi đóng gói, đưa ra thị trường.
Làm việc ở môi trường sản xuất khắc nghiệt, nhưng những người công nhân ở công ty sản xuất gạch Prime luôn gắn bó với công ty bởi họ được động viên rất nhiều về mặt tinh thần từ phía công đoàn công ty.
Đối với mỗi người công nhân, ngoài vấn đề về thu nhập, điều họ lo lắng nhất trong công việc đó là vấn đề an toàn lao động.
Làm việc ở công ty sản xuất gạch Prime, người lao động hoàn toàn yên tâm tuyệt đối về vấn đề này bởi ưu tiên hàng đầu của công ty là sức khỏe con người.
Trong mọi cuộc họp, mọi hoạt động sinh hoạt tập thể, vấn đề an toàn lao động luôn được đưa lên trước tiên để giáo dục và tuyên truyền cho công nhân và những người quản lý.
Song song với đó, tại từng chi tiết máy, đặc biệt những nơi dễ xảy ra tai nạn lao động.
Đều có những bảng chỉ dẫn, cảnh báo rõ ràng, dễ hiểu, ngang tầm mắt để ai cũng quan sát được.
Khắp mọi ngõ ngách trong nhà máy, đầu đầu cũng thấy bảng cảnh báo tạo nên ý thức, thói quen hay một phản xạ để mỗi người công nhân được bảo vệ tốt nhất.
Tôi cảm thấy là cái vấn đề an toàn mà công ty đặt lên hàng đầu là một vấn đề nhất thiết cần phải đặt lên, và tôi cũng thấy vinh dự là mình được đào tạo về vấn đề an toàn.
Bản thân sức khỏe của mình được đảm bảo, không bị xảy ra tai nạn lao động.
Cái thứ hai là góp phần về ổn định cuộc sống của mình đối với gia đình.
Cái thứ ba nữa là về cộng đồng nói chung là không để xảy ra một vấn đề gì về mất an toàn lao động.
Tất cả các cái chính sách, tất cả các cái mục tiêu, bao giờ chúng tôi đặt cái vấn đề an toàn lao động lên hàng đầu.
Đây là một cái văn hóa mà chúng tôi đã gây dựng và đến nay đã trở thành truyền thống cho tất cả các công ty trong Prime Group.
Các công ty đều có cái văn hóa là an toàn trước khi bắt đầu tiến hành công việc.
Đấy là cái mà chúng tôi đặt cái vấn đề an toàn lên hàng đầu.
Có như vậy thì mới đảm bảo được cái an toàn tính mạng cho con người, và người ta như thế thì mới thấy được rằng là.
Con người được tôn trọng, được chú trọng, được bảo vệ thì người ta làm việc rất là hiệu quả.
Đời sống tinh thần của người công nhân ở đây cũng được chú trọng hơn bao giờ hết.
Công đoàn chăm lo đầy đủ những bữa ăn cả cho người lao động, đảm bảo đầy đủ chất dinh dưỡng.
Để họ có sức khỏe tốt.
Nhiều hoạt động ngoại khóa như múa hát, biểu diễn nghệ thuật diễn ra sôi nổi.
Ở đó, ca sĩ, diễn viên múa chính là những người công nhân vừa rời những viên gạch.
Giờ lại cầm mic, cầm đàn, say sưa trong những câu hát, giúp họ và đồng nghiệp quên đi mệt mỏi.
Và có thêm động lực để sáng tạo, sản xuất ra những sản phẩm thẩm mỹ và chất lượng.
Thừa hưởng truyền thống chăm chỉ và thông minh của cha ông ta.
Những người công nhân sản xuất gạch công nghệ cao trong thời kỳ hội nhập.
Đã hòa nhập với môi trường sản xuất hiện đại, làm chủ máy móc công nghiệp.
Thêm vào đó, tình yêu với chính những sản phẩm của mình, họ đã tạo ra những viên gạch ốp lát thẩm mỹ.
Góp phần làm đẹp cho những không gian sống và làm việc.